Tại Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Môi trường Nhật Bản, Trung tâm Phát triển vùng Liên Hợp Quốc.
Đồng tổ chức Diễn đàn Liên Chính phủ về Giao thông Vận tải Bền vững Môi trường khu vực châu Á lần thứ 12 IST 12.
Với sự tham dự của 335 đại biểu, trong đó có 213 đại biểu quốc tế đến từ 25 quốc gia châu Á.
Và 122 đại biểu trong nước. Diễn đàn SC12 lần này sẽ có 15 sự kiện chính và chương trình đi khảo sát kỹ thuật về thành phố thông minh tại Quảng Ninh.
Với mục đích thúc đẩy nhận thức chung giữa các nước châu Á về bảo vệ môi trường trong giao thông vận tải.
Từ những thực tiễn ở Việt Nam, tôi mong muốn được các bạn trong diễn đàn hôm nay chia sẻ về các chính sách, quy hoạch và phát triển cơ sở hạ tầng của các thành phố thông minh.
Thông qua các giải pháp giao thông tích hợp và bền vững.
Để cải thiện hiệu quả kinh tế xã hội và môi trường tại các thành phố.
Việc Việt Nam đăng cai tổ chức diễn đàn ST12 năm 2019 với chủ đề Tiến tới thành phố thông minh và có khả năng thích ứng.
Thông qua hệ thống giao thông vận tải thông minh và carbon thấp.
Thể hiện vai trò trách nhiệm là thành viên của Liên Hợp Quốc trong nỗ lực chung phát triển giao thông vận tải bền vững về môi trường.
Và cũng là cơ hội để Việt Nam khẳng định và nâng cao vai trò vị thế trong hợp tác giao thông vận tải.
nhằm hỗ trợ chương trình nghị sự hai nghìn ba mươi
Về phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc, diễn đàn ST là nơi diễn ra các cuộc đối thoại chính sách và bàn luận về chiến lược.
Nhằm chia sẻ những kinh nghiệm và phổ biến thực tiễn tốt nhất.
Các công cụ chính sách, kỹ thuật liên quan đến giao thông bền vững giữa các quốc gia của châu Á.
Và chương trình sẽ diễn ra cho đến hết ngày 30 tháng 10 năm 2019.